Thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới. Thưa quý vị, nằm trong khuôn khổ triển lãm Cảnh sát Việt Nam mưu trí dũng cảm, vì nước vì dân quên thân phục vụ.
Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị Bộ Công an tổ chức chuỗi sự kiện biểu diễn nghệ thuật phục vụ nhân dân.
Sự kiện nghệ thuật này hứa hẹn sẽ đem đến nhiều màn biểu diễn đặc sắc, thể hiện tài năng của các cán bộ chiến sĩ.
Đồng thời, đây cũng là cơ hội đưa hình ảnh người chiến sĩ công an đến gần hơn với đông đảo quần chúng nhân dân.
Thưa quý vị, có một lý do nữa để ra khỏi nhà vào ngày cuối tuần đến với Bảo tàng Hà Nội.
Chiêm ngưỡng triển lãm Cảnh sát Nhân dân Việt Nam mưu trí dũng cảm, vì nước vì dân quên thân phục vụ.
Và bên cạnh đó chúng ta sẽ còn được gặp gỡ đoàn nghi lễ Công an Nhân dân với rất nhiều những nhạc phẩm hay và vô cùng đặc sắc.

Và bên cạnh đó là cái hình ảnh của một người chiến sĩ cảnh sát rất là mềm mại, có cái phong cách âm nhạc, có cái phong cách nghệ thuật trong đó.
Đấy là cái mục đích một phần đem đến cho đông đảo quần chúng nhân dân.
Cảm xúc chung là rất là tự hào, vui và rất là phấn khởi được biểu diễn phục vụ quần chúng nhân dân của Hà Nội và cũng như là du khách bạn bè quốc tế.
Mong muốn là mang đến sự gần gũi thân thiện của lực lượng cảnh sát nhân dân.
Nói riêng và lực lượng công an nhân dân nói chung.
Dù thời tiết Hà Nội khá nắng nóng, nhưng các chiến sĩ của đoàn nghi lễ Công an Nhân dân vẫn biểu diễn hết mình.
Với mong muốn mang tới những tác phẩm nghệ thuật đặc sắc trước sự ủng hộ nhiệt tình của quần chúng nhân dân.
Đây là lần đầu tiên mình với gia đình được tham gia trải nghiệm ở bảo tàng này.
Mình cảm thấy là tìm hiểu được rất nhiều.
Và hơn thế nữa thì mình cũng đã được tham gia cái buổi âm nhạc của công an tổ chức.
Mình cảm thấy đây là một chương trình khá là hay và ý nghĩa để giúp cho nhân dân và công an có thể thêm gắn kết hơn.
Đưa hình ảnh của các chiến sĩ công an đến gần hơn với nhân dân.
Gắn kết hơn tình cảm của nhân dân với các cán bộ chiến sĩ.
Chuỗi hoạt động nghệ thuật sẽ tiếp tục diễn ra vào chủ nhật hàng tuần đến hết ngày 20 tháng 8.
Với nhiều nội dung biểu diễn âm nhạc và võ thuật đặc sắc của lực lượng công an nhân dân tại Bảo tàng Hà Nội.
Thưa quý vị, cùng với các.
Các cấp các ngành đưa đề án phát triển ứng dụng dữ liệu về dân cư, định danh và xác thực điện tử.
Phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm 2030 của Chính phủ.
Gọi tắt là đề án 06, đi vào cuộc sống.
Thì tại cơ sở cũng có nhiều cách làm hay sáng tạo.
Trong đó lực lượng công an xã đã tích cực tuyên truyền phổ biến đề án 06 tới tận làng, khu dân cư.
Góp phần giúp cho người dân tiếp cận với các dịch vụ công trực tuyến được dễ dàng hơn.
Sau đây là ghi nhận tại xã Ba Bích, huyện Ba Tơ.
Tỉnh Quảng Ngãi. Hội nghị bàn các giải pháp, biện pháp tuyên truyền, triển khai thực hiện đề án 06 của Chính phủ.
Vừa được công an xã Ba Bích cùng các xã trên địa bàn huyện Ba Tơ, tỉnh Quảng Ngãi tổ chức.
Qua hội nghị đã thể hiện sự quyết tâm thực hiện các nội dung của đề án 06.
Và đề ra các giải pháp trọng tâm để khắc phục những khó khăn vướng mắc trong thời gian tới.
Đặc biệt, công an xã tổ chức triển khai tờ rơi hướng dẫn đăng ký, quản lý cư trú.
Trên cổng dịch vụ công trực tuyến do đơn vị tự biên soạn tham vấn ngành cấp trên.
Về những nội dung cơ bản, nhất là khi thao tác vào cổng dịch vụ công.
Theo hướng dẫn dễ hiểu, dễ thực hiện.
Tham mưu Chủ tịch Ủy ban nhân xã chỉ đạo các ban ngành đoàn thể.
Đặc biệt là cán bộ công nhân viên chức đi đầu trong việc thực hiện cái tài khoản đăng ký tài khoản định danh điện tử.
Và nội dung thứ ba là chúng tôi tổ chức phát tờ rơi để tuyên truyền đi sâu vận động người dân.
Bằng cách cầm tay chỉ việc, hướng dẫn cho người dân thực hiện các dịch vụ công trực tuyến.
Với địa bàn rộng, dân số đông mà lực lượng công an xã còn mỏng.
Nên công an xã Ba Bích đã triển khai với cách làm khoa học, sáng tạo, phù hợp để đáp ứng yêu cầu đặt ra.
Đã tham mưu Ủy ban nhân dân xã quán triệt chủ trương của Bộ Công an.
Xây dựng các bài tuyên truyền chung để phát trên hệ thống loa truyền thanh của các thôn.
Về lợi ích của việc sử dụng dịch vụ công trực tuyến.
Nhờ sự vào cuộc đồng bộ của các cấp chính quyền địa phương.
Sự ủng hộ của người dân cùng với việc tập huấn nghiệp vụ kỹ càng cho cán bộ chiến sĩ.
Thường xuyên họp, rút kinh nghiệm nên đã khắc phục khó khăn, vướng mắc trong quá trình triển khai đề án.
Ông Phạm Văn Thái ở xã Ba Bích được công an xã hướng dẫn nhập thông tin cư trú.
Đăng ký các dịch vụ công trực tuyến trên máy vi tính.
Với sự hướng dẫn tỉ mỉ, tận tình.
Ông Phạm Văn Thái dễ dàng trong việc tiếp cận, khai báo thông tin trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Trên cổng dịch vụ trực tuyến này thì chúng tôi rất là.
Nhiều cái công dụng hữu ích.
Người dân tự chủ thì vẫn có thời gian làm ăn và đôi khi cần liên hệ.
Bên hộ khẩu, hộ tịch các thứ thì đăng ký hộ khẩu các thứ thì cũng rất là tiện lợi. Khỏi.
Không cần người dân đến cơ quan công an thì vẫn thực hiện được ở nhà.
Để mở rộng mạng lưới, công an xã tham mưu lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã.
Chỉ đạo cán bộ, công nhân viên chức, đảng viên phải đăng ký tài khoản dịch vụ công quốc gia.
Thành lập điểm hỗ.
Trợ nộp hồ sơ trực tuyến tại các thôn.
Mỗi khu vực tập trung dân cư có nhiều thành viên hỗ trợ.
Trang bị bảng hiệu, tờ rơi và biểu mẫu phục vụ.
Với việc cầm tay chỉ việc nên người dân đã dễ dàng tiếp cận dịch vụ trực tuyến này.
Cái tờ rơi mà hướng dẫn hầu hết là để hướng dẫn từng chi tiết một.
Để từng phương pháp đăng nhập và thực hiện.
Thì nó hầu hết là nó đảm bảo người dân dễ tiếp cận, dễ thực hiện.
Với một cái địa bàn mà.
Vùng sâu vùng xa.
Thì cái tờ rơi này là cái điều kiện đi lại khó của.
Điều kiện đi lại của nhân dân nó khó.
Thì việc sử dụng tờ rơi này nó sẽ đi sau, đi sót.
Và nhân dân dễ thực hiện nó có hiệu quả hơn.
Với việc triển khai thực hiện đề án số 06.
Đã và đang là một nhiệm vụ vinh quang.
Nhưng cũng hết sức nặng nề.
Chưa từng có tiền lệ.
Đòi hỏi sự quyết liệt, gương mẫu, đi đầu của cán bộ chiến sĩ công an nói chung.
Công an tỉnh Quảng Ngãi nói riêng.
Và đặc biệt với đội ngũ công an xã.
Thì đây là trách nhiệm và danh dự.
Để phục vụ nhân dân ngay từ cơ sở.